Những ngày qua, Bệnh viện huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi liên tiếp tiếp nhận hơn 20 trường hợp nhập viện cấp cứu do ngộ độc thực phẩm.
Hiện một số trường hợp nặng được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Số còn lại đang được theo dõi tại bệnh viện huyện Bình Sơn.
Trước đó vào các ngày mùng 5, mùng 6 tháng 4 có tới 21 bệnh nhân nhập viện cùng triệu chứng đau bụng, nôn mửa và tiêu chảy.
Các bệnh nhân cho biết đã ăn bánh mì trứng cút mua tại cửa hàng bánh mì thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi cấp cứu, các bệnh nhân được chăm sóc và theo dõi biểu hiện của bệnh.
Bốn trường hợp nặng được chuyển lên bệnh viện tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam điều trị.
Tuy nhiên, số người bị ngộ độc vẫn chưa dừng.
Trong sáng nay, ngày 7 tháng 4, đã có thêm 8 trường hợp tiếp tục nhập viện tại Bệnh viện Bình Sơn với các biểu hiện ngộ độc thực phẩm nghi do ăn bánh mì.
Hiện cơ quan chức năng đã yêu cầu tạm dừng hoạt động đối với cửa hàng bánh mì này, đồng thời lấy mẫu giao trung tâm y tế dự phòng kiểm nghiệm.
Bước đầu cho thấy toàn bộ bệnh nhân đều ăn bánh mì có nhân ô nhiễm, nghi nhiễm vi sinh.